Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Liên Sơn, trưởng ban kiểm soát nội bộ.
Võ Thị Thùy Trang, trưởng ban tài chính; Trần Thị Minh Trang, nhân viên kế toán tập đoàn Tuấn Ân.
Nguyễn Hoàng Vũ, tổng giám đốc và Phan Thanh Thuận, kế toán trưởng công ty Tuấn Ân Long An.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Liên Sơn và Nguyễn Hoàng Vũ.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Thùy Trang, Trần Thị Minh Trang và Phan Thanh Thuận.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Thị Mỹ Thuận.
Giám đốc doanh nghiệp tư nhân thương mại Hoa Mỹ; Trần Minh Vũ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại xuất nhập khẩu Duy Khang 68 và Võ Thị Bích Thủy, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tiên Tiến Đông về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Lê Thị Minh Thân, chú tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2020, Lê Thị Minh Thân đã đưa ra thông tin.
Gian dối để vay tiền của những người thân quen với tổng số tiền hơn 7,6 tỷ đồng.
Trong thời gian vay tiền, Thân đã trả lại cho các bị hại được 5,37 tỷ đồng tiền gốc và 229 triệu đồng tiền lãi.
Còn lại chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Tập trung lực lượng khẩn trương truy xét, chỉ sau một ngày, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã làm rõ.
Nhóm đối tượng gây dối trật tự tại một quán nhậu đêm, tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Bốn đối tượng bị tạm giữ.
Trước đó, khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 12, tại quán Overnight trên đường Nguyễn Tất Thành.
Hai nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, làm nhân viên và toàn bộ khách trong quán nhậu bỏ chạy.
Khi lực lượng công an đến hiện trường thì các đối tượng đã giải tán bỏ trốn.
Tập trung lực lượng khẩn trương truy xét, đến chiều ngày 26 tháng 12, công an thành phố Tam Kỳ đã triệu tập làm việc.
Với 10 đối tượng có liên quan để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng, cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cố ý gây thương tích, tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hưng hiện đang nằm viện điều trị.
Công an huyện Cron Park của tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra và bắt giữ một đối tượng chỉ trong 10 ngày.
Đã liên tiếp gây ra 6 vụ trộm xe máy và một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Tuyến, trú tại xã Xuân Phú, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Tuyến khai nhận chỉ trong khoảng 10 ngày, đối tượng đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Cron Park.
Và thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó có một chiếc xe máy không có giấy tờ nên Tuyến đã gửi vào nhà một người dân vờ xe hết xăng.
Để mượn xe của chủ nhà đi mua xăng.
Thấy có giấy tờ, đối tượng đã mang chiếc xe này lên thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ.
Hiện công an huyện Grong Park đang củng cố hồ sơ để khởi tố Nguyễn Văn Tuyến về hai hành vi.
Trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thành phố Hải Phòng hiện có hơn 200 trung cư với 8.000 căn hộ, phần lớn đều có tuổi đời hàng chục năm.
Do điều kiện sinh hoạt chật trội và để phòng ngừa tai nạn trộm cắp, hàng nghìn hộ đã cơi nới và xây dựng trái phép.
Thành lồng sắt hay còn gọi là chuồng cọp, ảnh hưởng đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để đảm bảo an toàn, thành phố Hải Phòng đã tăng cường hướng dẫn.
Và động viên người dân tháo rỡ chuồng cọp, mở lối thoát nạn khẩn cấp.
Quyết tâm tháo rỡ hoàn toàn trước kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Dãy nhà tập thể A1 trên địa bàn phường Quán Toan, quận Hồng Bàng.
Tầng thì cả năm đều cơi nới chuồng cọp.
Sau khi được chính quyền địa phương và lực lượng công an tuyên truyền vận động.
Những hộ gia đình ở đây đều đã đồng thuận tập trung nhân lực, vật lực, tháo dỡ công trình vi phạm là lồng sắt, chuồng cọp.
Cơi nới ra thì nó khơi phong, nó thuận tiện. Phòng chống chữa cháy thì chúng tôi đã tháo dỡ hết cả lồng chắn để thuận tiện cho việc phòng chống cháy nổ.
Chúng tôi nhất trí chấp hành theo chính sách của nhà nước, không có vấn đề gì cả.
Địa bàn phường Quán Toan thì có 9 khu chung cư cao tầng, thì có qua rà soát thì có 399 hộ có cái lồng sắt chuồng cọp.
Để phục vụ công tác, thứ nhất là đảm bảo về an toàn phòng cháy.
Và đảm bảo an ninh trật tự. Thì cũng như là cái chỉ đạo của thành phố thì chúng tôi đã tham mưu cho Đảng ủy ban thành lập các cái tổ công tác thực hiện các cái nhiệm vụ.
Thứ nhất là cắt lồng sắt chuồng cọp, tuyên truyền vận động các hộ nhân dân.
Hiện tại là các tổ các nhân dân đồng thuận và chấp hành rất tốt.
Không riêng gì quận Hồng Bàng mà các quận trên địa bàn thành phố Hải Phòng như Hải An, Ngô Quyền, Lê Chân, Kiến An.
Trong thời gian qua đã tích cực vận động người dân.
Đồng thuận với chính quyền trong việc tháo dỡ những sai phạm về xây dựng để tạo lối thoát nạn khi sự cố xảy ra.
Đến nay, tại các quận này đã tháo dỡ 1.576 chuồng cọp, lồng sắt.
Tuy nhiên, trong quá trình vận động nhân dân, lực lượng chức năng cũng gặp những trường hợp còn chưa hợp tác. Lực lượng công an cũng thực hiện nhiệm vụ quản lý của nhà nước đối với các công trình này. Nếu những trường hợp nào mà cố tình vi phạm, chây ì và không thực hiện thì lực lượng công an đã thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tổ chức xử lý theo đúng quy định của pháp luật để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và cũng giúp cho người dân có động lực để thực hiện và đảm bảo an toàn.
Làm sao phấn đấu thành phố Hải Phòng trong tháng 12 năm 2023 này sẽ giải quyết 100% các hộ dân tại các khu chung cư, nhà ở tập thể, nhà ở riêng lẻ sẽ không còn lưới sắt, không còn bầu nồi để tạo.

Để đảm bảo phòng cháy chữa cháy ở các khu chung cư cũ, lực lượng chức năng cũng nghiên cứu rà soát, cập nhật bổ sung các phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy tại các khu chung cư đảm bảo theo yêu cầu quy định.
Ngoài ra, rà soát, xử lý nghiêm các hộ dân lấn chiếm gầm cầu thang, hành lang nhà chung cư thuộc sở hữu nhà nước để tập kết hàng hóa, làm nơi trông giữ xe tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà tập thể.
Việc vận động người dân xóa bỏ chuồng cọp là việc làm mang tính bền vững.
Giúp người dân nâng cao nhận thức về phòng chống cháy nổ, hạn chế thấp nhất những sự cố có thể xảy ra.